Khống chế cướp tài sản và sàm sỡ nạn nhân, đối tượng Phùng Viết Lợi trú tại quận Cẩm Lệ đã bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra.
Sự việc xảy ra vào ngày 13 tháng 6, Công an xã Hòa Sơn tiếp nhận trình báo của một cô gái 22 tuổi trú tại địa phương về việc vào khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày.
Khi trên đường đi bộ về nhà thì bị một nam thanh niên xông ra chặn đường, khống chế và lôi vào bụi cây ven đường xam sỡ.
Sau đó lục xoát người cướp một điện thoại di động trị giá 10 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện đã bắt được Phùng Viết Lợi khi đang trên đường bỏ trốn.
Qua đấu tranh, Lợi khai nhận thời gian gần đây hay mật phục ở các tuyến đường tối vắng người qua lại ở khu vực xã Hòa Sơn, Hòa Ninh.
Lợi chờ các cô gái đi về một mình thì xông ra khống chế, có hành vi sàm sỡ rồi cướp tài sản.
Vừa qua, mạng xã hội xuất hiện nhiều đoạn clip ghi lại hình ảnh người dân truy đuổi một chiếc xe ô tô bị mất lốp do nữ tài xế điều khiển nhưng vẫn cố lưu thông trên đường.
Được biết, nữ tài xế điều khiển phương tiện này có nồng độ cồn trong người vượt quá quy định cho phép.
Liên quan đến vụ việc, sáng nay nguồn tin từ đội cảnh sát giao thông công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước xác nhận vụ việc xảy ra trên địa bàn vào chiều ngày 10 tháng 7 và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17.
7 giờ chiều ngày 10 tháng 7, nam thanh niên 33 tuổi chạy xe máy trên tuyến đường liên xã hướng từ thị xã Bình Long đi xã Tân Hưng, huyện Hớn Quản thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô do nữ tài xế 26 tuổi trú huyện Hớn Quản điều khiển theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến cả hai phương tiện hư hỏng, nam thanh niên bị thương nhẹ.
Tuy nhiên sau tai nạn, tài xế xe ô tô không ở lại hiện trường mà tiếp tục điều khiển xe bỏ đi bất chấp sự truy đuổi chặn xe của người dân.
Nữ tài xế đã bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng lại kiểm tra thì nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thông tin đáng chú ý liên quan đến vụ bé gái 8 tuổi bị dì ghẻ hành hạ dẫn đến tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tòa án nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định đưa vụ án ra xét xử công khai vào lúc 8 giờ ngày 21 tháng 7 tới đây.
Bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 27 tuổi, quê Gia Lai, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Truy tố về các tội giết người và hành hạ người khác.
Bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái, chú quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, người tình của Trang, cha ruột của bé gái, bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Ngày 27 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh quyết định xét xử kín vụ án.
Tuy nhiên, gia đình cháu bé, các luật sư bào chữa tham gia bảo vệ quyền và lợi ích cho nạn nhân cũng như dư luận cho rằng.
Việc xử kín là không cần thiết, phải xử công khai nhằm mục đích răn đe, phòng ngừa tội phạm nói chung.
Kiểm sát, hành vi của Trang và Thái gây bất bình trong nhân dân, bị dư luận xã hội lên án, cần phải xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Sau 2 ngày nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã tuyên án đối với 10 bị cáo.
Về tội chống người thi hành công vụ xảy ra tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, nhận được tin báo tại khu vực xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng đang đánh bạc.
Đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An đã triển khai lực lượng đến hiện trường để vây bắt.
Biết tin, các đối tượng đã bỏ chạy. Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được Nguyễn Văn Nhơn.
trú tại địa phương và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhơn bị bắt, các bị cáo còn lại đã giằng co xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Để cho Nhơn chạy thoát, đồng thời có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 5 tháng đến 17 tháng tù giam. Liên quan đến vụ 4 người tắm biển bị đuối nước xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.

Trong 3 ngày, từ ngày hôm nay đến ngày 13 tháng 7. Trong vụ án này, tòa sơ thẩm xác định bị cáo Nguyễn Đức Trung có hành vi can thiệp để công ty Nhật Cường.
Trúng hai gói thầu số hóa, tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong 7 bị cáo của vụ án chỉ có 3 bị cáo kháng cáo.
Trong đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị xem xét lại bản án sơ thẩm.
Các bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến và Phạm Thị Thu Hường, cựu cán bộ Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội.
Có đơn đề nghị giảm nhẹ hình phạt.
Sáng nay trong phần thủ tục, hội đồng xét xử cho biết phiên tòa vắng mặt một số người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Nhân chứng, giám định viên. Tuy nhiên, họ đã có lời khai trong quá trình điều tra và tại phiên tòa sơ thẩm.
Ngoài ra, một số người có đơn xin xử vắng mặt, điều này không làm ảnh hưởng đến phiên phúc thẩm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên Resco.
Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thành lập vào năm 1900.
Đến ngày mười tháng 8 năm 2010 chuyển đổi thành công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Hoạt động theo mô hình công ty mẹ công ty con theo quyết định của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Resco hiện đang thực hiện nhiều dự án bất động sản tại tp hcm.
Hiện tại dấu hiệu tội phạm tại Resco chưa được cơ quan điều tra công bố.
Song vào năm 2020, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết luận thanh tra thời kỳ 2017-2018 tại Resco.
Tại kết luận thanh tra cho thấy Resco đã chi tùy tiện hơn 54 tỷ đồng.
Về việc này có sự buông lỏng lãnh đạo quản lý, tùy tiện trong công tác kế toán thu chi tiền.
Dễ dẫn đến việc thất thoát tài sản nhà nước và phát sinh tham ô tham nhũng.
Bên cạnh đó, kết luận thanh tra cũng chỉ ra hàng loạt bất thường sai phạm tài chính đầu tư tại 6 dự án.
Trong đó điển hình là tại hai dự án đầu tư trung cư Nguyễn Kim, khu B, quận 10 và cao ốc văn phòng số 257 Điện Biên Phủ, quận 3.
Những ngày gần đây, một số tài khoản mạng xã hội lan truyền thông tin có cá nhân đứng đầu doanh nghiệp.
Có ảnh hưởng nhất định đối với thị trường chứng khoán, thị trường trái phiếu doanh nghiệp lớn.
Bị áp dụng một số biện pháp ngăn chặn theo quy định của pháp luật.
Thông tin với báo chí, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định.
Những thông tin trên là tin đồn thất thiệt, không chính xác.
Hiện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đang tiến hành xác minh làm rõ người có hành vi tung tin đồn thất thiệt.
Để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đề nghị mọi người dân không tin, không nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt.
Tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Thưa quý vị, tin giả, tin đồn thất thiệt hay tin báo giả có mục đích xấu.
Thì sẽ đều gây ra những hệ lụy nhất định và sẽ có thể bị xử lý theo.
Tại thành phố Đà Nẵng, trong thời gian vừa qua cũng đã có tình trạng một số cá nhân đến cơ quan công an.
Để báo án giả nhằm phục vụ mưu đồ cá nhân.
Tuy nhiên, cơ quan công an đã nhanh chóng phát hiện và xử lý các đối tượng để răn đe.
Dạng sáng ngày 5 tháng 7, Công an phường Hòa Minh, quận Liên Triểu tiếp nhận thông tin từ hai cô gái.
báo mình bị đánh đập và cướp tài sản.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an vào cuộc điều tra.
Tuy nhiên, sau một đêm nỗ lực truy tìm dấu vết, việc đã được làm rõ.
Sau đó, do có mâu thuẫn trong công việc làm ăn, chủ cơ sở kinh doanh cũ nơi hai cô gái này làm việc.
Đã nhờ một nhóm thanh niên hăm dọa và dùng vũ lực hành hung hai cô gái.
Do quá hoảng sợ, hai cô gái nghĩ ra cách báo án mình bị cướp tài sản.
Để nhờ cơ quan công an sớm can thiệp bắt giữ nhóm người trên. Lúc đấy em bảo là cướp cái dây chuyền nhưng mà.
Tại vì lúc đấy em cũng sợ quá, tại vì mấy anh hăm dọa như thế là bọn em sợ là bên công an mình.
Tại vì nó đánh.
Bọn em có thế thôi, không có bị chấn thương gì hết, sợ là bọn anh không có làm việc tới.
Nên tụi em mới lấy lý do để mà báo lên.
Mà sự việc mà mình bị đánh á, mình có dây chuyền trong người không?
Có đeo lên người không?
Không có.
Là cái việc mình bị báo mất dây chuyền hay là như vậy là có đúng không?
Dạ không, dạ tại vì lúc đó em loãng quá, với lại có một người dân em không nhớ mặt đi ngang á, nói là tụi em.
nói là tụi em phải la lên á là hô lên á là mất tài sản á cơm ăn mới can thiệp
Sản công an mới can thiệp.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng này khai nhận mục đích đe dọa đánh đập hai người trên.
Chỉ vì muốn cả hai quay về làm việc tại cơ sở cũ chứ không có mục đích cướp tài sản.
Công an phường Hòa Minh đang củng cố hồ sơ để xử lý hành chính đối với 4 người nam.
Về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
Còn riêng đối với hai người nữ thì công an phường cũng đang củng cố hồ sơ.
Và sẽ xử lý hai người này theo cái điểm.
C khoảng 3 điều 7 của Nghị định 144 năm 2000.
Về cái hành vi là cố ý tố giác báo tin giả đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Với mức phạt từ 2 tới 3 triệu đồng.
Người có hành vi cố ý tố giác, báo tin giả về tội phạm thì tùy tính chất.
Mức độ vi phạm mà bị xử lý kỷ luật, xử phạt vi phạm hành chính.
Thậm chí bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Có thể phải bồi thường thiệt hại cho người bị thiệt hại do hành vi cố ý tố giác, báo tin giả.
Do vậy, cơ quan công an đề nghị người dân cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Tránh những hệ lụy đáng tiếc có thể xảy.
Tại tỉnh Cao Bằng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng vừa bắt được đối tượng.
Truy nã Hà Thị Bích, trú tại phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Bích bị truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc, vào ngày 21 tháng 10 năm 2018, do quen biết từ trước.
Bích đã đến một cửa hàng tại tổ 27 phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Mượn chủ cửa hàng điện thoại để liên lạc.
Khi mượn được tài sản, Bích tắt nguồn máy và đem bán được 4,5 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau đó trốn khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 8 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên bắt được Bích khi đang lẩn trốn.
Tại phường Đồng Tiến, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Tại cơ quan công an, Bích đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, một số tài khoản mạng xã hội lan truyền thông tin.
Có cá nhân đứng đầu doanh nghiệp có ảnh hưởng nhất định đối với thị trường chứng khoán.
Thị trường trái phiếu doanh nghiệp lớn bị áp dụng một số biện pháp ngăn chặn.
Theo quy định của pháp luật.
Thông tin với báo chí, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an khẳng định.
Những thông tin trên là tin đồn thất thiệt, không chính xác.
Hiện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đang tiến hành xác minh.
Làm rõ người có hành vi tung tin đồn thất thiệt để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đề nghị mọi người dân không tin, không nghe, không lan truyền các thông tin thất thiệt. Tiếp.
Tiếp nhận các thông tin chính thống từ cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Ngang nhiên đập phá cửa, thậm chí là đục khoét vách nhà để lẻn vào trộm cắp tài sản.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang đã diễn ra nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn như trên gây hoang mang đối với nhiều người dân.
Với quyết tâm cao, công an huyện Thoại Sơn đã mật phục bắt giữ được đối tượng có liên quan.
Góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Lợi dụng gia đình con gái bà Hồ Thị Lan ở ấp Sơn Hòa, xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn đi công tác xa.
Đối tượng xấu đã đập các ô cửa kính để lèn vào nhà, sau đó ngang nhiên mở khóa cửa chính.
Lấy đi nhiều đồ gia dụng có giá trị và xe máy.
Thậm chí cùng thủ đoạn trên, đối tượng còn trở lại để tiếp tục trộm lần thứ hai. Hai chồng nhỏ con gái tôi đó là nhà nó cũng không có chắc chắn gì, cửa nẻo, cửa rào cũng không có, cho nên nó gửi cho tôi thì tôi cũng nghĩ y. Nó đây hồi nào giờ không có trộm cắp, mình ra đâu có ngờ là nó vậy đâu. Rồi nó con tôi đi mới cái 2 tuần là nó vô nó đập kiến nó chung vô.
Còn đối với gia đình chị Lê Thị Như Mai ở ấp Phú Mỹ, xã Định Mỹ, huyện Thoại Sơn.
Các đối tượng theo dõi, lợi dụng vách nhà phía sau bằng gỗ của gia đình chị đã hư hỏng nhiều.
Sau đó dễ dàng đục khoét lèn vào nhà.
Lấy đi nhiều tiền mặt và điện thoại di động lúc nửa đêm.
Định sửa rồi nhưng mà cứ ỷ y cứ để hoài vậy đó. Xong rồi không ngờ ăn trộm nó để ý rồi nó vô đường đó. Trước sự liều lĩnh của các đối tượng, lực lượng công an huyện Thoại Sơn đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Khoanh vùng các đối tượng nghi vấn.
Sau thời gian theo dõi mật phục, lực lượng đã bắt giữ được Nguyễn Trọng Nhân.
Sinh năm 2003, trú tại xã Vọng Đông, huyện Thoại Sơn.
Nhân khai nhận cùng một đối tượng khác là Nguyễn Thanh Nhàn, sinh năm 2004.
Cả hai thường theo dõi lối sinh hoạt của các hộ dân, nắm được sơ hở sẽ tìm cách đột nhập trộm tài sản.
Chúng tôi cũng mong rằng người dân là hết sức là cảnh giác, gìn giữ tài sản.
Như xe Honda thì phải có đi đâu hay là để những nơi nào phải khóa cẩn thận, là phải có người trông coi.
Nhà cửa thì phải.
Làm cửa nẻo cho chắc chắn, phải khóa cho an toàn.
Nếu phát hiện những kẻ lạ mặt thì phải báo ngay cho lực lượng công an của chúng tôi.
Có thể thấy các vụ việc xảy ra đa số đều do sự mất cảnh giác của người dân.
Do đó, ngoài sự đấu tranh của lực lượng công an, người dân cần có biện pháp tự chủ động bảo vệ tài sản.
Không để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội gây nên những hậu quả đáng tiếc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Lại Ngọc Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Đặng Văn Huấn, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thọ, xã Ngư Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, cao 1m74 và có sẹo chấm cách 1 cm sau mép phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.